Trước thông tin một số địa phương xảy ra tình trạng người dân mua xăng tích trữ, Bộ Công Thương khẳng định.
Nguồn cung xăng dầu trong nước luôn đáp ứng đủ để phục vụ nhu cầu của doanh nghiệp sản xuất kinh doanh.
Và nhu cầu tiêu dùng của người dân. Vì vậy, Bộ Công Thương đề nghị người dân không mua xăng tích trữ.
Làm tăng nguy cơ mất an toàn phòng cháy chữa cháy.
Bộ Công Thương cũng đã chỉ đạo các sở công thương, các doanh nghiệp trong hệ thống phân phối xăng dầu.
Trên phạm vi cả nước có các phương án cần thiết để bảo đảm nguồn cung xăng dầu trong mọi tình huống.
Đồng thời, Bộ Công Thương cũng đang phối hợp với chính quyền các địa phương chỉ đạo Sở Công Thương.
Cục Quản lý thị trường và các cơ quan chức năng tăng cường kiểm tra, kiểm soát, phát hiện và xử lý nghiêm.
Các hành vi đầu cơ, găm hàng, tăng giá bất hợp lý, các cửa hàng không bán hàng mà không có lý do chính đáng.
Việc mua tích chữ xăng dầu sẽ tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn phòng cháy chữa cháy.
Đe dọa tính mạng, tài sản của chính người mua tích trữ và cộng đồng dân cư.
Bên cạnh đó, việc tập trung đông người để mua xăng dầu có thể dẫn đến nguy cơ nhiễm, lây lan dịch bệnh.
Vì vậy, Bộ Công Thương khuyến cáo người dân không mua xăng dầu tích trữ, chỉ mua xăng dầu phục vụ.
Nhu cầu tiêu dùng thường ngày, không đưa tin thiếu chính xác và không làm theo các thông tin chưa được kiểm chứng.
Liên quan đến việc mua tích trữ xăng dầu và nghiêm túc thực hiện theo chỉ đạo, yêu cầu của các cấp có thẩm quyền.
Về phòng chống dịch bệnh COVID-19.